Đoàn công tác của Bộ Công Thương trưa nay đã thông qua kết luận kiểm tra và lập biên bản xử phạt.
Chủ đầu tư công trình thủy điện Thượng Nhật tại huyện miền núi Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đoàn công tác đã kết luận Thủy điện Thượng Nhật đã có các vi phạm như không thực hiện quan trắc.
Không xử lý số liệu quan trắc và chưa tuân thủ quy trình vận hành hồ đập do các cấp có thẩm quyền ban hành.
Sau 2 ngày đi thực địa kiểm tra hồ sơ pháp lý và lắng nghe ý kiến từ nhiều phía.
Đoàn công tác đã kết luận chủ đầu tư thủy điện Thượng Nhật không thực hiện quan trắc quy định.
Tại điểm c khoảng 3 điều 16 Nghị định số 134 của Chính phủ.
Ngoài ra, Thủy điện Thượng Nhật đã vận hành không đúng quy trình vận hành hồ chứa thủy điện.
Được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt căn cứ theo nghị định số 134 của Chính phủ.
Bên cạnh việc ra quyết định xử phạt, đoàn công tác cũng có văn bản kiến nghị Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Cục Điều tiết Điện lực thu hồi giấy phép hoạt động điện lực đã cấp cho Thủy điện Thượng Nhật.